Chế độ ăn phù hợp cho người bệnh gan nhiễm mỡ.
Gan nhiễm mỡ là tình trạng gan lưu trữ quá nhiều chất béo, nếu không được phát hiện và điều trị sớm sẽ ảnh hưởng đến chức năng gan, gây nhiều biến chứng.
Thay đổi chế độ ăn uống là phương pháp điều trị đầu tiên cho tình trạng này.
Nguyên nhân gây nên gan nhiễm mỡ.
Ngoài chức năng lọc độc tố, gan còn có vai trò quan trọng trong việc chuyển hóa chất đường và các axit béo thành năng lượng, chất dinh dưỡng đi nuôi các cơ quan khác trong cơ thể.
Ở người bình thường, mỡ chỉ chiếm 2 đến 4% trọng lượng của gan. Khi lượng mỡ này tăng lên hơn 5% trọng lượng gan là tình trạng gan nhiễm mỡ.
Đối tượng nguy cơ cao của hội chứng gan nhiễm mỡ là.
Người có chế độ dinh dưỡng không hợp lý, thường xuyên ăn các loại thực phẩm nhiều dầu, mỡ, đường, ăn thiếu đạm, những người béo phì, ít vận động, mắc các bệnh viêm gan B, C, dùng một số loại thuốc có tác dụng phụ cũng có thể bị gan nhiễm mỡ.
Bệnh gan nhiễm mỡ thường xuất hiện đồng thời với các bệnh rối loạn chuyển hóa như tiểu đường, tăng huyết áp, béo phì, rối loạn lipid máu.
Những tác hại do gan nhiễm mỡ gây ra.
Thời gian đầu, gan nhiễm mỡ không ảnh hưởng đến hoạt động của các cơ quan trong cơ thể và sức khỏe của người bệnh.
Tuy nhiên, nếu không được khắc phục sớm, gan nhiễm mỡ sẽ tiến triển nặng hơn, gây những tổn thương lớn hơn như.
Gây ra một số biến chứng liên quan đến gan như xơ gan, suy gan cấp, xuất huyết tiêu hóa, rối loạn chức năng đông máu, ung thư gan.
Gây giảm chức năng hoạt động của gan.
Khi lượng mỡ thừa xuất hiện tại mô gan nhiều thì các tế bào gan thường xuyên bị đè ép, từ đó gây ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng chuyển hóa và tích trữ tại gan.
Nếu không được giải quyết, dẫn tới tình trạng này kéo dài khiến chức năng gan bị suy giảm.
Gan nhiễm mỡ kéo dài sẽ gây tình trạng mệt mỏi, ảnh hưởng đến các cơ quan khác trong cơ thể, chán ăn, từ đó khiến khả năng miễn dịch của cơ thể giảm sút, dễ mắc bệnh lý nhiễm trùng.
Ảnh hưởng tới chức năng tim mạch.
Tình trạng gan nhiễm mỡ nếu kéo dài liên tục sẽ gây xơ vữa động mạch, các bệnh lý tim mạch. Khi hình thành mảng xơ vữa có nguy cơ gây ra đau đầu, mất ngủ, suy giảm trí nhớ.
Tầm quan trọng của chế độ ăn cho người bệnh gan nhiễm mỡ.
Bệnh gan nhiễm mỡ làm tổn thương gan, khiến gan không thể loại bỏ chất độc ra khỏi máu và sản xuất mật cho hệ tiêu hóa.
Khi gan không thể thực hiện những nhiệm vụ này một cách hiệu quả, sẽ có nguy cơ phát triển các vấn đề khác.
Một số loại thực phẩm nên đưa vào chế độ ăn kiêng cho bệnh gan nhiễm mỡ và những thực phẩm khác cần tránh.
Mục tiêu chính của chế độ ăn kiêng gan nhiễm mỡ là loại bỏ chất béo tích tụ ở vùng bụng, giúp giảm sự tiến triển của chất béo trong gan.
Chế độ ăn uống đóng một vai trò thiết yếu trong việc giảm cân và các chất dinh dưỡng cụ thể là trọng tâm đối với những người mắc bệnh gan nhiễm mỡ.
Carbon hydrate đơn giản và chất béo bão hòa có thể đảo ngược hoặc ngăn chặn sự tiến triển của bệnh.
Hầu hết, bệnh gan nhiễm mỡ không có triệu chứng nhưng thường liên quan đến béo phì trung tâm, rối loạn lipid máu, tăng huyết áp, tăng lipid máu và kháng insulin.
Những vấn đề sức khỏe này có thể gây ra một loạt các triệu chứng khác như thiếu năng lượng, tâm trạng thất thường và giấc ngủ bị gián đoạn.
Giảm cân có thể giúp cải thiện các triệu chứng và tình trạng này.
Giảm cân nhằm mục đích giảm lượng calo cung cấp cho cơ thể hàng ngày là một phần quan trọng trong việc kiểm soát bệnh gan nhiễm mỡ.
Giảm cân vừa phải, khoảng 3 đến 5% trọng lượng cơ thể, có thể làm giảm lượng mỡ trong gan, một số người giảm tới 10%.
Vì bệnh gan nhiễm mỡ thường liên quan đến béo phì, kháng insulin, hội chứng chuyển hóa và tăng nguy cơ mắc bệnh tim mạch, nên giảm cân là một trong những mục tiêu chính và chế độ ăn uống có thể giúp giải quyết vấn đề này.
Chế độ ăn cho bệnh gan nhiễm mỡ bao gồm nhiều trái cây tươi và rau quả, ngũ cốc nguyên hạt và chất béo lành mạnh.
Kiểm soát khẩu phần là một khía cạnh quan trọng khác của bất kỳ chế độ ăn kiêng gan nhiễm mỡ nào.
Tập thể dục 30 phút mỗi ngày và 5 ngày mỗi tuần cũng sẽ giúp đạt được mục tiêu giảm cân.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Đại Lâm, điều đặc biệt quan trọng trong điều trị gan nhiễm mỡ là đánh giá, xác định mức độ bệnh.
Tuân thủ tốt các chỉ định của bác sĩ để giảm bớt yếu tố nguy cơ, ngăn ngừa các biến chứng có thể xảy ra.
Nguyên tắc ăn uống cho người bệnh gan nhiễm mỡ.
Một chế độ ăn uống lành mạnh giúp giảm cân, tác động tích cực tới bệnh gan nhiễm mỡ như ngăn ngừa bệnh tiến triển.
Nó cũng có thể dẫn đến giảm huyết áp, cholesterol, lipid và lượng đường trong máu.
Để nhanh chóng cải thiện tình trạng bệnh và ngăn ngừa các biến chứng sức khỏe tiềm ẩn, người bệnh gan nhiễm mỡ cần tuân thủ những nguyên tắc dinh dưỡng sau.
Tránh đường và hạn chế các thực phẩm giàu tinh bột, bánh mì, mì ống, cơm, khoai tây, giảm lượng chất béo bão hòa và chất béo chuyển hóa.
Tránh thực phẩm và đồ uống có chứa siro ngô có hàm lượng đường cao. Tránh uống rượu, bia, lượng chất xơ ăn vào.
Thực phẩm người bệnh gan nhiễm mỡ nên ăn.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Thị Lâm, nguyên Phó Viện trưởng Viện Dinh dưỡng Quốc gia, người bị bệnh gan nhiễm mỡ nên ăn nhiều rau xanh, hoa quả tươi để có chất xơ kích thích nhu động ruột.
Tránh táo bón, phòng chống bệnh xơ vữa động mạch. Rau xanh còn là nguồn cung cấp nhiều loại vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể.
Trung bình người từ tuổi 50 cần khoảng 300 đến 400 g rau xanh, 200 đến 300 g trái cây mỗi ngày.
Ăn nhiều rau xanh và trái cây.
Người bệnh gan nhiễm mỡ nên tăng cường ăn trái cây và rau xanh vì những thực phẩm này có chứa nhiều vitamin và chất xơ, có tác dụng kích thích nhu động ruột, giảm nguy cơ táo bón và hạn chế nguy cơ xơ vữa động mạch.
Đặc biệt, vitamin A, C, E và chất chống oxy hóa trong rau.
Có thể làm giảm nguy cơ tích tụ mỡ trong gan. Các loại rau xanh như bông cải xanh, rau bina, cải xoăn, hành tây, tỏi tây, măng tây, atiso, ớt chuông, nấm, cà rốt, cà chua, súp lơ.
Các loại trái cây như bưởi, quả mọng, việt quất, dâu tây, mâm xôi, chanh, cam, dứa, táo, lê, đu đủ, lựu.
Người bị gan nhiễm mỡ nên bổ sung tối thiểu 300 g rau xanh, 200 g quả chín tươi mỗi ngày.
Những người ăn nhiều trái cây và rau quả có xu hướng duy trì cân nặng.
Mạnh hơn. Các loại rau có tinh bột như khoai lang, củ cải, khoai mỡ là những loại carbon hydrate phức hợp này cũng rất giàu chất dinh dưỡng thực vật, chất xơ và vitamin.
Chẳng hạn như vitamin C, chất chống oxy hóa mạnh mẽ giúp tăng cường khả năng miễn dịch.
Ngũ cốc nguyên hạt, yến mạch, lúa mì nghiền 100%, lúa mạch, burger, farro, gạo.
Ngũ cốc nguyên hạt, đặc biệt là những loại có chỉ số đường huyết thấp hơn, chẳng hạn như yến mạch nguyên hạt, rất giàu vitamin, khoáng chất và chất xơ.
Chúng hỗ trợ giảm cảm giác no và đi tiêu đều đặn, đồng thời là sự thay thế tuyệt vời cho carbon hydrate tinh chế.
Các loại hạt. Các loại hạt hướng dương, hạnh nhân, hạt điều, quả hồ trăn, quả óc chó giàu axit béo omega 3 giúp giảm chất béo trung tính và lipid.
Chúng cũng có thể làm giảm viêm. Hãy ưu tiên những lựa chọn thực phẩm thô, không ướp muối bất cứ khi nào có thể.
Các loại đậu, đậu, đậu lăng, đậu xanh, tốt nhất là khô và không đóng hộp, là nguồn cung cấp protein và chất xơ cho người ăn chay.
Các loại đậu là một loại carbon hydrate phức hợp giúp no lâu và giảm sự biến động lớn về lượng đường trong máu. Chúng cũng ít chất béo.
Protein nạc, thịt gà trắng, gà tây, trứng, thịt lợn là những thực phẩm chứa protein rất quan trọng đối với cơ bắp và giúp no lâu.
So với protein có hàm lượng chất béo cao hơn, protein nạc có lượng calo và chất béo bão hòa thấp hơn, có thể giúp giảm cân.
Đổi 85 g thịt bò xay sang 85 g thịt gà có thể giúp tiết kiệm khoảng 150.
Calo.
Sữa chua ít béo, kefir, giàu canxi, vitamin D và men vi sinh, sữa ít béo có thể là một sự lựa chọn lành mạnh.
Nghiên cứu đã chỉ ra rằng men vi sinh có thể giúp biến đổi vi khuẩn trong ruột, đóng vai trò trong việc hạn chế phát triển của bệnh gan nhiễm mỡ liên quan đến rối loạn chuyển hóa và tiến triển nguy hiểm.
Chất béo lành mạnh.
Dầu ô liu, dầu lạc, dầu vừng hay cá béo giàu axit béo omega 3, các loại cá béo như cá hồi, cá ngừ, cá mòi có thể giúp giảm chất béo trung tính và chất béo trong gan.
Các loại thảo mộc và gia vị.
Các loại thảo mộc và gia vị tạo hương vị đồng thời giàu chất chống oxy hóa, chống viêm.
Chúng có lượng calo thấp và cũng không có chất béo như húng quế, ngò, rau mùi tây, hương thảo, húng tây, lá oregano, sả, hoa oải hương.
Thực phẩm người gan nhiễm mỡ không nên ăn.
Các loại đồ ăn chứa nhiều đường như kẹo, bánh quy, bánh ngọt, bánh rán, nước ngọt, soda, đồ uống thể thao, nước ép trái cây là những thực phẩm mà bệnh nhân gan nhiễm mỡ cần phải tránh.
Bởi chúng làm lượng đường trong máu cao, gây ra tình trạng chất béo tích tụ trong gan.
Trái cây tốt cho sức khỏe đối với hầu hết mọi người, nhưng nếu có lượng đường trong máu cao hoặc kháng insulin thì tránh các loại trái cây có nhiều đường fructose.
Fructose được chuyển hóa tại gan, hạn chế các loại trái cây chứa hàm lượng fructose cao sẽ giúp giảm gánh nặng trong gan, tăng hiệu quả điều trị bệnh gan nhiễm mỡ như mít, sầu riêng, vải, nhãn, hoa quả sấy khô hoặc các loại siro ngô như siro cây phong.
Hạn chế tối đa các loại thịt đã qua chế biến.
Gan nhiễm mỡ không liên quan đến rượu có nhiều khả năng xảy ra với mức cholesterol xấu cao và ở những người thừa cân hoặc béo phì.
Việc tiêu thụ thường xuyên các loại thịt chế biến sẵn có thể làm góp phần làm tăng cholesterol và các vấn đề về tim mạch khác.
Các loại thịt đã qua chế biến như thịt xông khói, xúc xích, giò chả có hàm lượng chất béo bão hòa và calo gây tắc nghẽn động mạch cao hơn.
Hạn chế mỡ động vật, thực phẩm giàu cholesterol.
Người bị gan nhiễm mỡ nên kiêng mỡ động vật, nội tạng động vật, lòng đỏ trứng là những thực phẩm chứa hàm lượng cholesterol cao.
Hạn chế các thực phẩm này trong chế độ ăn hàng ngày giúp làm giảm lượng chất béo trong gan, giúp làm giảm gánh nặng cho gan.
Không nên ăn quá nhiều thịt đỏ.
Các loại thịt đỏ như thịt bò, thịt cừu chứa rất nhiều protein, ăn quá nhiều sẽ làm tăng gánh nặng cho gan.
Gan không chuyển hóa được gây tăng lượng mỡ tồn đọng, khiến tình trạng nhiễm mỡ ở gan trở nên nghiêm trọng hơn.
Carbohydrate tinh chế.
Bánh mì trắng, gạo trắng, bánh mì tròn, mì ống trắng, thực phẩm đóng hộp sẵn là carbohydrate tinh chế được chế biến kỹ.
Có thể làm tăng lượng đường trong máu nhiều hơn ngũ cốc nguyên hạt do thiếu chất xơ nên hạn chế ăn nhiều cơm.
Chất béo chuyển hóa và chất béo bão hòa.
Bơ thực vật, đồ nướng đã qua chế biến, thực phẩm chiên, bánh ngọt, phô mai đầy đủ chất béo, thực phẩm đóng gói, đóng hộp.
Thực phẩm ăn nhẹ tinh chế, chiên, rán.
Khoai tây chiên, bánh quy, bánh quy giòn, bánh gạo, đây là những chất béo và calo cao.
Tiêu thụ quá nhiều muối có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh gan nhiễm mỡ, đó là khuyến cáo để hạn chế lượng natri ăn vào dưới 2.300 mg mỗi ngày.
Không uống rượu, bia.
Những người mắc bệnh gan nhiễm mỡ phải tránh uống rượu, bia vì có thể làm trầm trọng thêm tình trạng bệnh.
Uống rượu làm cho gan phải hoạt động nhiều hơn để thải bỏ độc tố ra khỏi cơ thể, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người bệnh gan nhiễm mỡ.